Thực hiện chính sách của Đảng và Nhà nước về tín dụng đối với hộ cận nghèo.
Thời gian qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Cần Thơ đã bổ sung nguồn vốn kịp thời.
Về các ngân hàng địa phương để triển khai cho vay.
Kể từ khi có chính sách cho vay, hộ cận nghèo có điều kiện tiếp cận nguồn vốn.
Đầu tư phát triển kinh tế gia đình ổn định, vươn lên làm ăn khá giả, tránh tái nghèo trở lại.
Với thủ tục hồ sơ, quy trình cho vay đơn giản, hộ cận nghèo có nhu cầu vay vốn phát triển kinh doanh.
Được vay ở mức tối đa 50 triệu đồng, lãi suất yêu đãi 0,66% một tháng.
Không phải thế chấp bất kỳ tài sản gì và được Ngân hàng Chính sách Xã hội thực hiện giải ngân.
Phát tiền vay ngay tại nơi cư trú.
Gia đình chị Nguyễn Thị Thới Thẩm ở phường Thới An Đông, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Trước kia là hộ nghèo, không có tư liệu sản xuất.
Sau khi tiếp cận được nguồn vốn vay, chị Thẩm vay 30 triệu đồng trồng lan để tăng thu nhập.
Sau 3 năm tiếp cận nguồn vốn đầu tư vào trồng lan, hiện vườn lan rộng trên 1 hectare của chị Thẩm.
Với 20 chậu lan chuẩn bị tung ra thị trường phục vụ Tết Nguyên đán.
Số tiền thu được, chị sẽ trả hết cho ngân hàng và tiếp tục tái đầu tư mở rộng trồng lan để tăng thêm thu nhập.
Cũng như gia đình chị Thẩm, gia đình bà Nguyễn Thị Mười ở khu vực Thới An.
Phường Thới An Đông, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, trước kia cũng là hộ nghèo ở khu vực.
Sau khi tiếp cận nguồn vốn dành cho hộ cận nghèo, gia đình chị Mười đã đầu tư vào trồng, chăm sóc 1 hectare vú sữa.
Chị Mười cho biết với giá cả hiện nay khoảng 35 đồng một kg, gia đình chị sẽ thu về gần 100 triệu đồng.
Sau khi trừ hết chi phí, gia đình chị còn dư gần 50 triệu đồng và chị sẽ dùng số tiền này.

Ngân hàng và tái đầu tư và chăm sóc 1 hectare vú sữa.
Trước đây chỉ có đối tượng hộ nghèo được thụ hưởng chính sách tín dụng yêu đãi.
Mà chưa có chính sách hỗ trợ đối với hộ cận nghèo.
Trong khi ranh giới giữa hộ nghèo.
Và hộ cận nghèo lại rất mong manh.
Do đó không ít hộ nghèo sau khi vay vốn yêu đãi đã thoát nghèo nhưng không bền vững.
Bởi chỉ cần gặp một ít rủi ro về kinh tế, họ lại có thể tái nghèo.
Chính vì thế, chương trình tín dụng đối với hộ cận nghèo đã thực sự trở thành nguồn tiếp sức.
Cho rất nhiều hộ cận nghèo có điều kiện vươn lên phát triển kinh tế.
Xây dựng cuộc sống ổn định và thoát hẳn nguy cơ tái nghèo.
Có cái chương trình tín dụng hộ cận nghèo thì giúp cho họ an tâm sản xuất. Họ.
Cuộc sống của họ được cải thiện và họ thoát nghèo và bền vững.
Còn đối với địa phương là an tâm, cái khoảng trống là từ cái hộ nghèo mà hộ thoát nghèo.
Thì bây giờ đã có cái chính sách ưu đãi như thế này thì giúp cho địa phương tháo gỡ cái khó khăn vướng mắc.
Mà ngày xưa mà không tháo gỡ được.
đến thời điểm của hộ nghèo hộ cận nghèo đã được tháo gỡ
Hội thành phố Cần Thơ đã giải ngân cho gần 40 lượt hộ cận nghèo.
Bình quân dư nợ 16 triệu đồng một hộ. Từ đó đã cơ bản hoàn thành việc giải ngân cho vay đến các đối tượng thụ hưởng.
Thời gian tới, Cần Thơ sẽ tiếp tục tích cực tranh thủ nguồn vốn từ trung ương và huy động tại địa phương.
Để kịp thời phân giao và giải ngân nhanh đến các đối tượng thụ hưởng.
Đáp ứng nhu cầu vay vốn phát triển sản xuất kinh doanh của các đối tượng là hộ cận nghèo.